Thưa quý vị, 8 bệnh nhi trong số 26 nạn nhân vụ cháy chung cư mini tại phường Khương Đình.
Đang được điều trị tại Bệnh viện Bạch Mai, đang hồi phục tốt.
Sau khi được cấp cứu khẩn cấp tại trung tâm cấp cứu A9 bệnh viện Bạch Mai.
Hơn 20 nạn nhân trong vụ cháy trung cư mini tại phường Khương Đình, Thanh Xuân, Hà Nội.
Đã được chuyển về 7 đơn vị của bệnh viện để tiếp tục điều trị.
Các bệnh nhân đang được theo dõi diễn biến về đa chấn thương, hôn mê do ngạt khói.
Tổn thương tim phổi, tổn thương não.
Nhiễm độc toan, suy hô hấp, ngộ độc khí.
Đến nay, Bệnh viện Bạch Mai tiếp nhận và điều trị 26 nạn nhân.
Trong đó có 22 trường hợp sức khỏe ổn định, còn lại 4 ca nặng.
Giám đốc Bệnh viện Bạch Mai cho biết đa số người bệnh đã qua cơn nguy kịch.
Có dấu hiệu hồi phục tích cực.
Trong đó 8 bệnh nhi, cháu bé nhất là 8 tháng tuổi đang hồi phục tốt.
Cũng theo lãnh đạo Bệnh viện Bạch Mai.
Bốn trường hợp nặng đang được tích cực điều trị bằng các phương pháp tối ưu nhất.